Tại Phú Yên, những ngày này, ngư dân các xã ven biển huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi vì liên tiếp trúng đậm con ruốc hay còn gọi là tép.
Không khí vận chuyển ruốc lên bờ và mua bán cũng trở nên tấp nập, rộn ràng hơn tại các làng biển.
Hoạt động đánh bắt trên biển thường bắt đầu từ 11 giờ đêm đến 5 giờ sáng, cách bờ biển khoảng 3 hải lý.
Trung bình, mỗi chuyến đánh bắt kéo dài 6 tiếng đồng hồ, có thể khai thác được từ 120 đến 150 giỏ ruốc.
Ruốc lên bờ được bán ngay cho các thương lái với giá từ 270 đến 320 nghìn đồng một giỏ, cho thu nhập mỗi ngư dân không dưới 5 triệu đồng.
Ruốc mua về được rửa sạch, phơi khô rồi xuất bán ra các tỉnh, thành phố trên cả nước.